Thông tin từ Sở Y tế thành phố Đà Nẵng cho biết là đến sáng nay, 22 trường hợp người nước ngoài.
Trong đó có 20 người Hàn Quốc và 22 người Thái Lan vẫn được theo dõi sức khỏe tại bệnh viện phổi.
Trước khi cách ly tại khu tập trung theo quy định.
Thành phố đang lên phương án phối hợp với các hãng hàng không để đưa 22 hành khách này trở về Hàn Quốc.
Theo thông tin từ lãnh đạo Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng cho biết, hiện thành phố Đà Nẵng đang tính đến khả năng.
Đàm phán với các hãng hàng không khai thác đường bay Đà Nẵng Hàn Quốc để bố trí chuyến bay đưa 22 hành khách về lại Hàn Quốc.
Hiện cơ bản các hành khách nước ngoài đã đồng ý với phương án thành phố đưa ra.
Trước đó vào sáng qua, Sở Y tế Đà Nẵng đã khởi động quy trình đón tiếp công dân từ nước ngoài về từ vùng dịch Hàn Quốc.
Phối hợp với các đơn vị liên quan chuyển 80 công dân về các khu vực cách ly.
Trong đó có 20 người Hàn Quốc và 2 người Thái Lan được chuyển cách ly tại bệnh viện phổi.
Tuy nhiên, 22 du khách nước ngoài phản ứng không muốn vào khu vực cách ly.